Thưa quý vị, một đường dây cá độ bóng đá gần 100 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại thành phố Lạng Sơn để điều tra.
Theo kết quả điều tra ban đầu, các đối tượng đã lập 11 tài khoản cá độ bóng đá liên tỉnh trên mạng với số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra, mở rộng xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 29 tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Quang Vinh, 26 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó khoảng 21 h ngày 27 tháng 11, một phụ nữ 46 tuổi cùng con gái 5 tuổi đang đi bộ thì bị Vinh đi từ phía sau cầm dao vòng qua cổ khống chế rồi cướp chiếc điện thoại iPhone 12.
Quá bất ngờ, nạn nhân vùng vẫy kêu cứu.
Thì bị đối tượng dùng dao tấn công gây thương tích ở cổ.
Một số người dân truy bắt đã bị Vinh dùng dao đe dọa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến trưa ngày 29 tháng 11 thì các trinh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc, thế nhưng thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân.
Không để cho người lao động về nước.
Đối tượng Phan Công Quốc, trú tại huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Và khám xét nơi ở để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Theo hồ sơ năm 2011, Quốc mở xưởng may tại thành phố Moscow nhưng không đăng ký kinh doanh.
Sau đó liên hệ với cha mẹ ruột đang ở Việt Nam tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3 năm.
Với điều kiện đưa trước cho Quốc 40 triệu đồng để lo chi phí.
Tuy nhiên, khi người lao động đến xưởng may tại Nga, Quốc đã thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân.
Và khóa cửa xưởng không cho ra ngoài.
Nếu người lao động muốn về Việt Nam trước thời hạn thì phải chuyển cho Quốc 60 triệu đồng.
Từ năm 2012 đến năm 2016, Phan Công Quốc đã đưa thành công 57 công dân Việt Nam sang Nga.
Để lao động và cưỡng ép ở lại trái phép.
Gần 10 năm trốn thi hành án về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Đèo Thị Thương, chú.
Xã Lai Châu vừa bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ tại huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ vào ngày 27 tháng 11.
Năm 2009, Thương bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lai Châu kết án 6 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, Thương được hoãn thi hành án do đang trong thời kỳ nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Lợi dụng thời gian này, đối tượng đã trốn khỏi địa phương, sau đó thay tên, đổi họ.
Nhằm trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu đã áp giải đối tượng về công an tỉnh Lai Châu để xử lý.
Phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Phạm Hồng Thái, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 25 khu Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Vi Văn Sô, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Hoàng Văn Tràng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Pàn, xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.